Tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện 15 giáo viên, học sinh mắc COVID-19.
Ngay lập tức lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa vừa tiến hành phong tỏa khu vực có F0.
Đồng thời trên địa bàn xã có xuất hiện ca mắc đã cho học sinh các cấp dừng đến trường bắt đầu từ hôm nay.
Lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa vừa tiến hành phong tỏa xã Dân Lý, huyện Triệu Sơn.
Và nâng cấp độ dịch lên cấp độ 4 sau khi xã này ghi nhận 21 ca mắc COVID-19.
Trong đó có nhiều giáo viên và học sinh.
Trước đó, trong quá trình thực hiện xét nghiệm tầm soát COVID-19 tại khu vực phố Thiều, xã Dân Lý.
Lực lượng đã ghi nhận các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Mở rộng đối tượng xét nghiệm sàng lọc tại xã này đã phát hiện thêm 21 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có 15 bệnh nhân là giáo viên học sinh của ba trường học từ bậc mầm non đến trung học cơ sở.
Và 6 bệnh nhân trong các khu dân cư trên địa bàn xã Dân Lý.
Lực lượng chức năng đã truy vết được 413 trường hợp F1, 1.189 trường hợp F2.
Thực hiện phong tỏa tạm thời toàn bộ xã Dân Lý bắt đầu từ 22 h ngày 28 tháng 11.
Cho học sinh các bậc học mầm non, tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn xã này tạm dừng đến trường.
Bắt đầu từ hôm nay, ngày 29 tháng 11.
Theo nhận định của ông Nguyễn Trọng Hưng, Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa.
Đây là ổ dịch lớn, rất phức tạp đã.
Các ca mắc Covid-19 bao gồm nhiều đối tượng.
Nằm rải rác ở 6 trên 8 thôn của xã Dân Lý, liên quan đến nhiều trường học và khu kinh doanh.
Do vậy, ông Hưng yêu cầu huyện Triệu Sơn áp dụng các biện pháp phòng dịch ở cấp độ 4.
Đối với xã Dân Lý, thực hiện phong tỏa toàn xã, yêu cầu ai ở đâu ở đó.
Thiết lập các chốt kiểm soát, đảm bảo nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Trừ các trường hợp ra vào làm nhiệm vụ.
Đồng thời tạm dừng tất cả dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn.
Các xã giáp ranh với xã Dân Lý và các xã đang có dịch trên địa bàn huyện Triệu Sơn.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch ở cấp độ ba.
Các xã còn lại trên địa bàn huyện Triệu Sơn áp dụng các biện pháp phòng chống dịch ở cấp độ 2.
Đối với công tác xét nghiệm, yêu cầu làm xét nghiệm RT-PCR mẫu đơn đối với tất cả F1.
Xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp đối với F2 và toàn bộ người dân ở 6 thôn có F.
Làm xét nghiệm test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 đối với toàn bộ người dân của hai thôn còn lại.
Trên địa bàn xã Dân Lý, đồng thời mở rộng đối tượng xét nghiệm tầm soát covid mười chín.
Đối với các xã giáp ranh lân cận.